Chào mọi người, hôm nay của mọi người như nào rồi?
Có phải là một ngày nhẹ tựa mây trôi hay là một ngày nặng trĩu tựa cơn giông đang ập đến?
Tôi là Anh Thơ, người đồng hành cùng mọi người trong buổi tối ngày hôm nay.
Nghĩ mà xem, lần cuối mà bạn cảm thấy tâm hồn mình nhẹ nhõm là khi nào?
Trong đầu không một chút muộn phiền, để mắt chạy theo những đám mây, những làn gió nhẹ.
Người ta nói trời đẹp hay không là do ta.
Thời tiết chuyển xuân hè của Hà Nội thực sự làm con người ta nao lòng.
Lá vàng rụng khắp các đường phố, không khí mát mẻ và dễ thở hơn bao giờ hết.
Không phải là những sáng rét căm căm hay những trưa hè nóng nực.
Nhưng thực sự thì nắng mưa là chuyện của trời, chúng ta xưa nay đâu thể bao đồng chuyện của ông trời được cơ chứ.
Vậy nên từ lâu, tôi đã học cách chấp nhận những điều nằm ngoài tầm kiểm soát của mình.
Tôi yêu cái không khí lạnh của mùa đông.
Thích cái cách những làn gió đông bắc làm môi.
Và má mình lạnh buốt.
Tôi cũng biết ơn những ngày hè oi ả.
Vì có mùa hè, chúng ta mới có dịp nghe những tiếng ve râm ran.
Rồi những chiều hoàng hôn rực lửa chỉ mùa hè mới có được.
Vì vậy mà trong cái lạnh hay trong cái nóng, tôi cũng luôn tĩnh lặng.
Nếu chúng ta coi đó là điều bình thường thì nó sẽ là bình thường.
Bằng không, khi chúng ta nghĩ lạnh thì cơ thể chúng ta càng run hơn.
Khi ta nghĩ rằng quá nóng thì cơ thể sẽ càng đổ mồ hôi.
Vậy cái tôi muốn nói ở đây là gì?
Là chúng ta phải luôn đón nhận mọi thứ đến với mình.
Hôm nay tôi xem được một đoạn video của một YouTuber.
Cô ấy thức dậy và pha một cốc cà phê cho bữa sáng của mình.
Chuyện không có gì cho đến khi cô làm đổ cốc cà phê của mình.
Tôi thấy rất nhiều người sẽ tỏ vẻ hoảng hốt và bối rối khi mà việc này xảy ra.
Họ coi đây là điều tồi tệ.
Tâm trạng cả ngày có thể vì đó mà kéo xuống.
Tuy nhiên, cô gái trong câu chuyện này lại hết sức bình tĩnh.
Cô nhanh chóng lấy khăn lau và dọn chỗ cà phê bị đổ ra bàn.
Cô ấy đã nói.
Bực bội không giải quyết được vấn đề gì cả.
Điều quan trọng là mau dọn dẹp để còn làm việc khác.
Cô vui vẻ đi pha cốc cà phê mới.
Mọi người thấy cách phản ứng và xử lý tình huống này như nào nhỉ?
Rất nhanh gọn và không tốn thời gian.
Và đương nhiên không vướng bận gì đến tâm trí của cô ấy cả.
Tôi biết trong cuộc sống không chỉ có mỗi tách cà phê.
Mà còn nhiều chuyện không hay nữa xảy đến với chúng ta.
Đương nhiên rồi, cuộc sống là thiên biến vạn hóa.
Chúng ta không thể đoán trước được điều gì sẽ xảy đến với bất kỳ.
Ai, xịt lốp xe, bị rơi mất chìa khóa.
Đánh vỡ một chiếc bát khi đang rửa.
Vô vàn những tình huống mà cuộc sống bắt chúng ta phải xử lý.
Vì thế chẳng phải cuống cuồng lên làm gì.
Cứ bình tĩnh và xử lý chúng thôi.
Một câu chuyện và bài học rất hay mà tôi đã nghe được như này.
Có một anh hồi đi học thường hay bị cô giáo nhắc nhở.
Nhặt rác dưới đất.
Vấn đề là vì rác không phải của anh này xả ra.
Anh ta thậm chí còn luôn dọn dẹp chỗ ngồi của mình sạch sẽ và ngăn nắp.
Nhưng bằng một cách nào đó mà cô giáo luôn đè đầu anh ra nói.
Mỗi khi thấy có rác gần chỗ của anh.
Ban đầu anh cũng bực tức lắm, nhưng vẫn dọn đi.
Nhưng lâu dần thì anh bỗng nhận thấy rằng bức xúc chẳng để làm gì cả.
Cô nhắc thì mình nhặt thôi, kể cả là của người khác xả đi chăng nữa.
Nếu mình không dọn thì đống rác nó vẫn ở đấy và mình vẫn bị ăn mắng.
Nên nhiều khi chúng ta dọn rác không hẳn là dọn đống rác của mình thải ra.
Đôi khi là của cả người khác nữa.
Nhưng mà tại sao chúng ta phải làm như thế nhỉ?
Vì cuộc sống đương nhiên.
Còn nhiều thử thách lắm, dọn rác để còn làm việc khác.
Chứ ai hơi đâu mà nghe mắng hoài đúng không?
Thấy rác của người khác xả ra mà trướng mắt thì hãy dọn đi.
Biết đâu đây chính là cơ hội cho mình giải nghiệp.
Còn người mà xả rác ra thì vẫn là đang tạo nghiệp cơ mà.
Mà nghiệp của họ thì họ gánh.
Cứ nghĩ thế cho nhẹ đầu nhé.
Vui vẻ dọn dẹp chứ không phải ấm ức trong lòng đâu nha.
Về bản chất, chính chúng ta mới là người làm hại chúng ta.
Chúng ta làm tổn hại cả thể chất lẫn tinh thần.
Chúng ta phóng mình ra ngoài kia, bon chen phấn đấu.
Để cố gắng có được những thứ mà chúng ta nghĩ rằng khi đó ta sẽ hạnh phúc.
Được mọi người mến mộ và yêu quý.
Nỗ lực đánh mất chính mình, thức đêm làm việc.
Nhiều người trẻ thậm chí tự hào về việc mình chỉ ngủ có vài tiếng một ngày.
Thời gian ngủ không đủ, cơ thể chúng ta chưa kịp tự chữa lành.
Thì nó đã phải lao vào guồng quay mà chính ta tạo ra.
Và chính chúng ta là những người tự đặt áp lực lên mình.
Không cho thân thể nghỉ ngơi, ảnh hưởng đến tâm trí, tâm hồn.
Giới trẻ ngày nay quá lạm dụng cụm từ chữa lành.
Chữa lành trên thực tế chỉ thực sự cần thiết cho những người có biến cố lớn trong cuộc đời.
Mà họ không thể nào vượt qua được nó.
Còn có những con người bình thường với một vài áp lực.
Chúng ta có thể tự cân bằng chúng bằng cách nhìn nhận lại chính mình.
đang làm gì với con người của mình, với cuộc sống của mình.
Tôi có một người bạn đi làm ở một vị trí pháp lý.
Cô ấy đã mất nửa năm trời để tìm được một công việc ưng ý như vậy.
Tuy nhiên bộ phận mà cô ấy làm việc lại chỉ có một nhân sự duy nhất.
Không ai khác chính là cô.
Chính vì thế mà khối lượng công việc cũng khá nhiều.
Tuy nhiên bạn biết đấy, chúng ta nên làm đúng theo năng lực của mình với quỹ thời gian mà mình có.
Nếu không thực sự cần thiết thì không nên quá gắng sức.
Kết quả thì vẫn vậy thôi, nhưng cơ thể ta lại dần bị tàn phá.
Cô ấy mang cả việc về nhà để làm, làm việc quá sức khiến đầu óc căng thẳng.
Vốn dĩ việc cần làm sau khi tan ca là để cho đầu óc nghỉ ngơi.
Mà cô ấy cứ mang việc về nhà và than vãn.
Sao công việc của mình nhiều thế nhỉ?
Sao mệt thế?
Chính cô ấy đang tự mang lên mình gánh lo và sống tệ hại.
Không quan tâm đến sức khỏe, lơ là bản thân.
Đầu tiên là vấn đề về tâm lý, sau đó cơ thể cô ấy cũng đã lên tiếng.
Cô ấy bất chợt đổ bệnh và ốm dòng mấy ngày liền.
Đến mức từng bước đi cũng trở nên nặng nề, đứng không còn vững nữa.
Vòng nhân quả này thấy rất nhanh và rõ đúng không?
Làm việc quá sức mà không dành thời gian cho bản thân, cho tâm trí được nghỉ ngơi.
Nhận được những lời khen từ sếp không phải là cái đích cuối cùng mà chúng ta hướng đến.
Chúng ta luôn tìm kiếm hạnh phúc cơ mà.
Bạn đâu có biết khi nào mình nằm xuống đổ bệnh đâu cơ chứ.
Mấy ngày ốm, cô ấy mới nhận ra rằng mình đã bỏ bê cơ thể và sức khỏe như thế nào.
Cô ấy tự nhủ phải quan tâm tới bản thân mình hơn.
Tôi mong điều ấy sẽ được thực hiện.
Hỏi sao rằng cha mẹ chúng ta luôn đưa ra được lời giải pháp khi chúng ta ốm không?
Vì họ biết quan tâm chính mình, quan tâm chính những người xung quanh.
Không quan tâm, học hỏi cách chăm sóc chính mình thì bạn không thể chăm sóc được ai cả.
Vậy nên hãy nhớ, yêu bản thân.
Chăm sóc bản thân, chăm sóc tâm hồn phải luôn là điều tiên quyết.
Qua một vài mẩu chuyện mà tôi chia sẻ trong ngày hôm nay.
Tôi mong bạn, những người đang quá bận rộn với cuộc sống ngoài kia.
Mải mê chạy theo những điều mà bạn tưởng như là hạnh phúc.
Hãy cùng nhìn nhận lại, hạnh phúc là trong chính chúng ta.
Nó không ở đâu xa.
Nhìn nhận, chấp nhận, tự mình chữa lành chính mình là bản năng của chúng ta.
Đừng quá ganh tị, quá ngông cuồng, chạy đua.
Mỗi ngày sau những giờ làm việc căng thẳng.
Hãy dành thời gian cho bản thân.
Tự mình là.
Thuốc của chính mình nhé.
Tôi là Anh Thơ, chúc các bạn một ngày tốt lành.